hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xã hội gây tâm lý hoang mang cho người dân và bệnh nhân.
Sau khi tiếp nhận thông tin, ban lãnh đạo công an.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
nhưng trong quá trình các đối tượng xô sát với nhau trong bệnh viện làm cho bệnh nhân và người nhà bệnh nhân phải hoảng loạn bỏ chạy
các bác sĩ và y tá trực không thể tiếp tục công việc và phải khóa cửa phòng cấp cứu để bảo đảm an toàn cho các bệnh nhân
Nhưng trong quá trình các đối tượng xô sát với nhau trong bệnh viện làm cho bệnh nhân và người nhà bệnh nhân phải hoảng loạn bỏ chạy.
Các bác sĩ và y tá trực không thể tiếp tục công việc và phải khóa cửa phòng cấp cứu để bảo đảm an toàn cho các bệnh nhân. Vâng, chỉ thì khi chúng tôi đến tập trung lực lượng cùng với các đội nghiệp vụ thì xuống tới bệnh viện thì đã khi thấy chúng tôi thì các đối tượng bỏ chạy, nhóm thanh niên này bỏ chạy thì chúng tôi tiến hành vây bắt. Thì hiện nay chúng tôi đã tới khi triển khai ngay thì chúng tôi đã làm việc được, đã giữ được ba đối tượng. Ba đối tượng thì và cũng như thu giữ được bốn cái ba cây dao rựa và một cây dao mã tấu tự chế cũng như ba xe máy. Và tiếp tục điều tra mở rộng thì chúng tôi tiến hành mời tiếp là 8 đối tượng về làm việc. Thì tới thời điểm này thì quá trình điều tra thì nó cũng đã được điều tra làm rõ. Cơ quan Cảnh sát điều tra huyện Xuân Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án về hành vi gây rối trật tự công cộng, đồng thời kêu gọi các đối tượng liên quan hiện đang bỏ trốn sớm ra trình diện trước cơ quan công an để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.